Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 8 thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định đình chỉ công tác Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 15.
Và điều chuyển công tác Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường 16 vì lơ là trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Điều này cho thấy sự nghiêm khắc cũng như quyết tâm dập dịch của địa phương này.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 8 Trần Thanh Tùng đã quyết định đình chỉ công tác đối với ông Trần Phát Tấn.
Sinh năm 1967, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 15 để kiểm điểm trách nhiệm của người đứng đầu.
Trong công tác phòng chống dịch Covid 19 trên địa bàn phường.
Ông Trần Phát Tấn có trách nhiệm bàn giao nhiệm vụ, hồ sơ tài liệu có liên quan cho Ủy ban Nhân dân phường 15 theo đúng quy định.
Đồng thời quận 8 cũng có quyết định điều chuyển ông Lê Minh Tâm, sinh năm 1974.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 16 đến nhận công tác tại phòng nội vụ quận 8.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 8, hai lãnh đạo của phường 15 và phường 16 bị đình chỉ, điều chuyển công tác.
Vì chưa thực hiện nghiêm việc kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm giãn cách theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Chưa giải quyết kịp thời các phản ánh kiến nghị của người dân.
Chưa giải quyết nhanh nhạt các yêu cầu của người dân về hỗ trợ y tế.
Chăm lo an sinh xã hội đối với người dân có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Trước đó, phát biểu tại hội nghị Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh mở rộng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong đã nhấn mạnh.
Nơi nào để xảy ra tình trạng tụ tập vi phạm giãn cách với bất kỳ lý do nào.
Đều xử lý nghiêm khắc trách nhiệm người đứng đầu, kể cả cách chức.